Thưa quý vị, mở rộng điều tra sai phạm tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các trung tâm đăng kiểm khác.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bị can đối với ông Trần Kỳ Hình, sinh năm 1961.
Nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam để điều tra tội nhận hối lộ.
Cơ quan công an xác định trong giai đoạn từ năm 2014 đến tháng 8 năm 2021.
Ông Hình với vai trò Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Đã trực tiếp và thông qua bị can Trần Anh Quân, quyền trưởng phòng kiểm định phương tiện cơ giới.
Nhận tiền hối lộ của một số giám đốc trung tâm đăng kiểm để ký duyệt cấp mã số đăng kiểm.
Và giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động.
Mặc dù các trung tâm đăng kiểm này chưa đủ các điều kiện theo quy định.
Ngoài ra, trong thời gian đảm nhận chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Ông Hình đã buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát.
Trực tiếp nhận tiền hối lộ định kỳ hàng tháng, hàng quý của các giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Nhằm bỏ qua sai phạm của các trung tâm này.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cũng xác định.
Hoàng Hữu Thịnh, nhân viên trung tâm đăng kiểm 7302D.
Trương Duy Đức, nhân viên trung tâm đăng kiểm một.
505D, Hồ Ngọc Nam và Trần Thế Khánh Hổ là nhân viên kỹ thuật của công ty trách nhiệm hữu hạn Vietnet.
Đã bàn bạc thống nhất viết phần mềm để can thiệp trái phép vào cơ sở dữ liệu.
Và chỉnh sửa thông số kiểm định xe cơ giới.
Rồi mang đem bán cho một số trung tâm đăng kiểm.
Trong đó có trung tâm đăng kiểm 7102D.
Để sử dụng vào mục đích trái pháp luật trong quá trình đăng kiểm xe cơ giới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cũng đã khởi tố 4 bị can trên về tội.
Sản xuất, mua bán, trao đổi hoặc tặng cho công cụ, thiết bị, phần mềm.
Để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng vừa phá đường dây mua bán trái phép hóa đơn.
Làm, mua bán, sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Với số tiền 500 tỷ đồng.
Các đối tượng tham gia đường dây trên gồm Lại Thị Dung, Nguyễn Văn Minh và Vũ Thế Huỳnh.
Cùng chú thành phố Hải Phòng.
Trong đó Huỳnh là đối tượng đứng tên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Bình An VTH.
Tuy nhiên, Huỳnh chỉ ký vào tài liệu và đi giao nhận hóa đơn.
Các đối tượng đã thành lập và sử dụng công ty Bình An VTH và nhiều công ty ma khác.
Để thực hiện hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Với doanh số khoảng trên 500 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng.
Đã tạm giữ hình sự các đối tượng trên.
Và đang tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố hồ sơ.
Để sớm đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Huy Mạnh.
Sinh năm 1995, trú tại xã Yên Bằng, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó khoảng 16 h 30 phút ngày 14 tháng 1 năm 2023.
bà tống thị cư sinh năm một nghìn chín trăm bốn mươi chín
Trú tại tổ 2 phường Bắc Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Đang bán vé số tại tổ 3 phường Trung Sơn.
Thì bị một nam thanh niên đến giả là người mua vé số.
Rồi giật một túi sách của bà cựu.
Bên trong có một điện thoại di động nhãn hiệu Samsung Galaxy A11.
Một điện thoại di động nhãn hiệu Nokia.
Và số tiền hơn 5 triệu đồng.
Cùng một số giấy tờ khác rồi bỏ chạy.
Để kịp thời ngăn chặn các hành vi vi phạm.
Trong hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
trong và sau tết nguyên đán quý mão hai nghìn hai mươi ba
Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu.
Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công Thương.
Trong việc xử lý vi phạm trong kinh doanh xăng dầu.
Ngoài ra, tập trung phối hợp với Sở Công Thương các tỉnh, thành phố.
Kiểm tra việc đảm bảo nguồn cung xăng dầu.
Cho các cửa hàng bán lẻ xăng dầu trực thuộc.
Và hệ thống phân phối của các thương nhân đầu mối, thương nhân phân phối.
Tổng đại lý kinh doanh xăng dầu.
Bên cạnh đó, tăng cường việc giám sát, kiểm tra toàn bộ hệ thống kinh doanh xăng dầu.
Ở tất cả các loại hình.
Kịp thời phát hiện, kiên quyết xử lý nghiêm khắc mọi hành vi vi phạm.
Theo quy định của pháp luật.
Thực hiện áp dụng hình thức xử phạt bổ sung.
Biện pháp khắc phục hậu quả theo quy định.
Thủ trưởng Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố.
Chịu trách nhiệm toàn diện trong việc chỉ đạo, tổ chức giám sát, kiểm tra, kiểm soát.
Xử lý vi phạm trong kinh doanh xăng dầu.
Thực hiện xử lý nghiêm các cán bộ công chức buông lỏng quản lý, bao che, tiếp tay.
Hoặc làm ngơ cho các đối tượng hành vi vi phạm.
nhân dịp tết quyên đán quý mão hai nghìn hai mươi ba
2023, bên cạnh các hoạt động thăm hỏi, tặng quà các gia đình chính sách.
Những người có hoàn cảnh khó khăn.
Cán bộ chiến sĩ công đoàn viên trong lực lượng.
Nhiều đơn vị công an còn tổ chức một số hoạt động vui xuân đón Tết.
Cho các phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Để góp phần động viên các phạm nhân yên tâm cải tạo tốt.
Sớm tái hòa nhập cộng đồng.
Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với ban giám thị trại tạm giam công an tỉnh.
Tổ chức chương trình thắp sáng ước mơ hoàn lương.
Thăm sức khỏe đối với phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Tại trại tạm giam công an tỉnh.
Tại đây các phạm nhân đã được nghe các giảng viên.
Tuyên truyền về pháp luật, tư vấn tâm lý.
Nhằm giúp họ nhận thức đúng đắn về vai trò trách nhiệm của bản thân.
Đối với gia đình, xã hội.
Từ đó có hành vi ứng xử phù hợp.
Nhân dịp này, Ban chấp hành đoàn đã tổ chức.
Trao tặng 14 phần quà Tết cho những phạm nhân cải tạo tốt.
Đồng thời phối hợp với trường Cao đẳng Y tế Khánh Hòa.
Thăm khám sức khỏe cho 21 phạm nhân.
Tại tỉnh Hà Nam, trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam.
Đã tổ chức hội thi nấu ăn với chủ đề.
Mâm cỗ Tết cổ truyền trong can phạm nhân.
tết nguyên đán quý mão hai nghìn hai mươi ba
Tham gia hội thi có 4 đội.
Mỗi đội gồm 5 thành viên là đại diện các phạm nhân.
Đang trong thời gian giam giữ, lao động cải tạo.
Tại trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam.
Thông qua hội thi góp phần gìn giữ và phát huy.
Những giá trị truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Đồng thời tạo sự chuyển biến tích cực.
Trong tâm lý, nhận thức của can phạm nhân.
Từ đó thúc đẩy họ tích cực cải tạo sửa chữa.
Những lỗi lầm đã mắc, phấn đấu rèn luyện nhân cách, lối sống.
Thi đua học tập, cải tạo tiến bộ.
Trở thành người công dân tốt, sống có ích cho gia đình và xã hội.
Quanh năm vất vả, người lao động nghèo, người già neo đơn.
Sinh viên học xa quê có hoàn cảnh khó khăn.
Luôn khao khát được đón Tết ở quê nhà.
Vì lẽ đó mà những chuyến xe nghĩa tình.
Đưa đón miễn phí bà con về quê sum vầy với người thân.
Càng trở nên có ý nghĩa hơn.
Bởi hành trình về quê của họ không còn đơn độc.
Trở về hiên nhà, Tết Vạn Ân.
Đây là chương trình được Đoàn Thanh niên Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Cùng các mạnh thường quân chung tay.
Chia sẻ khó khăn với bà con xa quê.
Năm nay có đến 300 trường hợp.
Là người lao động nghèo, bệnh nhân, sinh viên được giúp đỡ.
Mỗi bà con sẽ nhận được một phần quà.
Gồm các nhu yếu phẩm, phong bao lì xì.
Và được đưa về tận nhà. Ai nấy.

Bà con được về đến tận nhà vào đêm 30 Tết nữa. Còn đối với bà Ra, bệnh nhân đang điều trị căn bệnh đa u tủy tại bệnh viện Đà.
mà hôm nay là cô được mạnh thường quân bên từ thiện
có cho cô về thay ăn tết
Là cái thường quy hàng.

Tết thì phương tiện vận chuyển về nó rất là.
Hiện kế hoạch số 118 ngày 25 tháng 5 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương về việc thực hiện nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thì đối với Cục Y tế cũng đã khẩn trương xây dựng kế hoạch để triển khai thực hiện theo kế hoạch của Bộ.
Và cục cũng đã tổ chức nghiên cứu, quán triệt nghiêm túc và sâu sắc nghị quyết của Trung ương.
Kế hoạch của bộ để các cấp ủy cũng như là các tổ chức đảng, các đảng viên và toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Trong toàn đơn vị nắm được rõ những quan điểm chỉ đạo, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp của nghị quyết của Bộ Chính trị.
Và kế hoạch bộ nhằm tạo sự chuyển biến tích cực, mạnh mẽ với quyết tâm cao và nỗ lực lớn.
Hành động quyết liệt và hiệu quả trong triển khai tổ chức thực hiện nghị quyết và kế hoạch của Bộ.
để làm tốt hơn nữa vai trò trong các công tác này là tạo ra những kế hoạch để tạo ra những kế hoạch
Tác khám và điều trị cho cán bộ chiến sĩ cũng như là nhân dân.
Vậy thì Cục Y tế có cái phương hướng cũng như là kế hoạch ra sao trong thời gian tới?
Về nhiệm vụ công tác y tế Công an Nhân dân trong năm 2023 và những năm tiếp theo.
Thì Cục Y tế tiếp tục tham mưu với lãnh đạo bộ để triển khai có hiệu quả các nội dung của đề án.
Phát triển mạng lưới y tế Công an Nhân dân đến năm 2030.
Trong đó thì Cục Y tế cũng đề xuất tập trung thực hiện các chương trình kế hoạch.
Nhằm cụ thể hóa mục tiêu nhiệm vụ của đề án này.
Và xây dựng hệ thống y tế công an nhân dân.
Nhất là các bệnh viện hạng 1 theo hướng hiện đại và chất lượng hiệu quả.
Cũng như là các bệnh viện, bệnh xá trong toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Và cũng cần tiếp tục tăng cường công tác đào tạo, đào tạo lại.
Cũng như là bồi dưỡng nâng cao năng lực chuyên môn.
Tại các cơ sở y tế trong nước cũng như là tại các cơ sở y tế ở nước ngoài.
Cho đội ngũ các cán bộ y tế trong công an.
Và chúng tôi cũng tiếp tục tham mưu để đẩy mạnh.
Hợp tác với các bệnh viện, các cơ sở đào tạo.
Các chuyên gia đầu ngành và các bệnh viện lớn trong nước.
Mở rộng các quan hệ trong hợp tác đào tạo.
Chuyển giao công nghệ, kỹ thuật y học hiện đại.
Góp phần nâng cao trình độ cho đội ngũ cán bộ y tế.
Một lần nữa cảm ơn Thiếu tướng Phạm Thị Lan Anh.
Đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Sau đây là một số chính sách đáng chú ý.
Mời quý vị cùng theo dõi.
bộ thông tin và truyền thông đã bàn hành chỉ trị số phong thai
Cơ quan đơn vị doanh.

Trực thuộc Trung ương.

người đàn quỷ mão thuộc bộ sở thông tin và truyền thông

Tết Quý Mão 2023.

Bảo phục vụ sản lượng vận chuyển.

Từ ngày 17.
theo báo từ hồi mười bảy tháng bốn năm một
Đơn vị đã tăng cường an ninh cấp độ 1.
Cho chỉ đạo 115.
Trí tăng cường nhân lực.
Tại các vị trí theo quy định.
Tăng cường tần suất kiểm tra trực quan ngẫu nhiên.
Đối với hành khách hành sân bay.
Đã qua cụm từ.
Và không có dấu hiệu.
Như vậy.
Cạnh đó, lực lượng kiểm soát an ninh hàng không.
Bằng việc tổ chức bổ sung 20% quân số.
Mượn hết tối đa thủ tục.
Chuẩn bị con số quầy dự phòng.
Cho các hãng hàng không sử dụng.
Khi tăng chuyến bay.
Mở tối đa các máy soi chiếu an ninh.
Dụng công nghệ thông tin.
Để tính toán các khung giờ cao điểm.
Của từng khu vực.
Qua đó điều tiết nhân sự.
Thiết bị phù hợp.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Vừa ban hành kế hoạch tổ chức giới thiệu.
Giáo khoa lớp 8 và lớp 11.
Đến các trường trên toàn thành phố.
Theo đó, hình thức giới thiệu.
Là các bản đến từ sách giáo khoa.
Danh mục đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt.
Được giới thiệu công khai trên trang.
Thông tin điện tử http.
Học hcm edu vn. Sở Giáo dục và Đào tạo.
Yêu cầu phòng giáo dục trung học.
Trung tâm Thông tin và Chương trình Giáo dục.
Phối hợp với các nhà xuất bản tổ chức giới thiệu sách.
Giáo khoa trên hệ thống LMS thời gian.
Từ ngày 10 tháng 2.
Tết này an toàn.
Tiếp theo mời quý vị.
Cùng điểm qua một số tin tức.
Có trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các thành viên.
Trong tổ công tác thực hiện đề án 06.
Của Chính phủ, các bộ ngành địa phương.
Thống nhất thực hiện hiệu quả.
Ngay từ đầu năm 2024.
Với 106 nhiệm vụ của từng bộ ngành.
Và 18 nhiệm vụ của các địa phương.
Đã đặt ra trong năm.
Tiêu chí chủ trương đúng đủ sạch sống.
Đối với dữ liệu.
Được Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Cho công tác thu thập, số hóa, kết nối dữ liệu.
Giữa các bộ ngành.
Chuyển đổi số không chỉ giải quyết thủ tục hành chính.
Thuận lợi phục vụ người dân.
Mà còn cho chính công tác quản lý, hoạch định chính sách.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá.
Thủ tục hành chính cải cách.
Cách làm hiện nay quá thủ công.
Đã ăn sâu vào tiềm thức, tâm lý của hệ thống.
Cán bộ, công chức, chính quyền các cấp.
Bộ Công an nói riêng.
Và tổ công tác đề án 06 của chính phủ.
Rất quyết tâm và phải làm bằng được.
Thay đổi phương thức làm việc thủ công.
Chuyển sang số hóa điện tử phục vụ nhân dân, doanh nghiệp.
Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Văn Long yêu cầu.
Cục Cảnh sát Giao thông tiếp tục tăng cường kiểm tra.
Đôn đốc cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Trên các tuyến giao thông theo kế hoạch.
Kể cả trong những ngày nghỉ Tết.
Cục Cảnh sát Giao thông và toàn ngành cảnh sát giao thông.
Tập trung lực lượng tiếp tục thực hiện.
Có hiệu quả cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán 2024.
Chủ động ngăn chặn và phòng chống đua xe trái phép.
Chống người thi hành công vụ.
Xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Gây dối trật tự công cộng.
Tham gia tích cực phòng chống tội phạm trên tuyến giao thông.
Tập trung tuần tra.
Xử lý triệt để lỗi vi phạm về nồng độ cồn.
Quá tốc độ, chở quá tải.
Quá số người quy định.
dịp tết nguyên đán hai nghìn hai mươi ba
2023, dịch COVID-19 cơ bản được kiểm soát.
Kinh tế xã hội phục hồi mạnh mẽ.
Dự báo người dân đi lại nhiều hơn những năm trước.
Tuy nhiên, các bến xe.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã sớm xây dựng kế hoạch phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Phó giám đốc bến xe nước ngầm.
Trịnh Hoài Lam cho biết.
Dự kiến những ngày cao điểm.
Bến đón khoảng 10 lượt khách và có khoảng
Xe xuất bến.
Hành khách năm nay có xu hướng đặt vé sự từ sớm.
Đến giờ là di chuyển tới bến xe.
Nên không xảy ra tình trạng chờ đợi.
Ùn ứ tại bến.
Giám đốc bến xe Giáp Bát Nguyễn Hoàng Tùng cho biết.
Bến xe Giáp Bát đón khoảng 6 khách mỗi ngày.
Chúng tôi sử dụng hơn 10 xe tăng cường.
Năm nay, bến xe đảm bảo tốt.
Đầy đủ phương tiện cho người dân về quê ăn Tết.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hà Nội cũng thông tin.
dịp tết nguyên đán hai nghìn hai mươi ba
2023, thành phố đã cấp 500 tem cho phương.
Tiện vận tải hành khách tăng cường.
Đến thời điểm hiện tại, vẫn chưa có báo cáo về việc.
Số lượng xe bị ảnh hưởng bởi khó khăn.
Khi đi đăng kiểm.
Đến thời điểm này, nhiều công nhân đã được nhận lương thưởng.
Nhưng nhiều người trong số họ.
Cho biết sẽ chi tiêu tiết kiệm.
Trong dịp Tết âm lịch.
Vì còn lo chi tiêu cho cuộc sống gia đình.
Sau khi trở lại làm việc.
Chi tiêu tiết kiệm dịp Tết này cũng là chia sẻ.
Của nhiều công nhân đang làm việc tại khu công nghiệp.
Thăng Long, Hà Nội. Theo.
Họ, cách đây một vài ngày, dù đã nhận được.
Thưởng Tết 10 triệu đồng.
Nhận lương tháng mười hai năm 2023.
Là 8 triệu đồng, có tiền trong tài khoản.
Nhưng họ chỉ dám rút ít tiền.
Để mua quần áo cho con dịp Tết.
Cũng như để trả chi phí đi lại.
Theo các công nhân, lý do không dám chi tiêu.
Mạnh tay vào dịp Tết bởi lo lắng.
Ra Tết, cuộc sống gia đình sẽ gặp.
Nhiều khó khăn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh An Giang vừa ra quyết định tạm giữ.
Hình sự đối với Nguyễn Văn Lượm.
Sinh năm 1965, chú huyện Châu Phú.
Tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra.
Về hành vi giết người.
Theo cơ quan công an, vào chiều ngày 16 tháng 1.
Sau khi nhậu xong, Lượm chửi.
Và đe dọa đánh vợ là bà Thái Thị Vốn.
Lúc này Nguyễn Văn Cường.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Là con trai của ông Lượm bà Vốn.
Cũng mới đi nhậu về và khuyên can.
Thì hai cha con xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Trong lúc xô xát, ông Lượm.
Dùng dao đâm Cường nhiều nhát.
Rồi quay về nhà nằm ngủ.
Đến khoảng 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Bà Vốn phát hiện Cường tử vong.
Vào ngày hôm qua, công an phường.
Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã truy xét thành công nhóm thanh thiếu niên.
Từ 16 đến 20 tuổi.
Chú quận Cẩm Lệ và quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng chuyên trộm cắp xe máy.
Và nhiều tài sản khác trên địa bàn.
Nhóm này khai nhận lợi dụng sự sơ hở.
Của một khách hàng tại một quán cà phê.
Đã cùng nhau trộm cắp điện thoại trong quán.
Cũng như là thay nhau cảnh giới.
Để bẻ khóa trộm cắp xe máy.
Rồi tẩu thoát, tài sản có được.
Các đối tượng đem đi cầm cố.
Lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Riêng đối tượng Nguyễn Quang Trí khai nhận.
Đã thực hiện hơn chục vụ trộm cắp tài sản.
Vật chứng thu giữ được gồm 4 xe máy.
Và một điện thoại di động.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an quận Cẩm Lệ.
điều tra mở rộng
bằng một chiếc xe máy
Vòng
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Văn Thành.
Sinh năm 1956.
Hộ khẩu thường trú tại 255 Ngọc Lâm, phường Ngọc Lâm.
Quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Đối tượng này cao 1m67.
Và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Hữu Ngọc sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại khu 7.
Xã Xuân Lộc, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Đỗ Hoài Nam.
Sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại phường Bạch Hạc.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Có sẹo chấm ở đuôi lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và.
Phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.